hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dương Bạch Mai, quận 8, tp HCM thì bị chập điện, nổ và gây bỏng. Trong đó, bệnh nhân nam tên LHT, sinh năm 1996, ngụ quận 8, nhập viện cấp cứu trong tình trạng bị phỏng toàn thân cấp độ 23, phỏng 80% vùng đầu, ngực bụng, tay chân và mắt. Tại khoa cấp cứu, bệnh nhân đã được xử lý giảm đau, dịch truyền, ngừa uốn ván, xét nghiệm máu, chụp CT, scan đầu ngực bụng. Bệnh nhân sau đó được khám mắt để rửa lấy dị vật và chuyển nhập khoa phỏng.
tuy nhiên bác sĩ tiên lượng còn khó khăn
Bị phỏng 38% độ 2 toàn thân, phỏng hai mắt độ 23, dị vật kết mạc hai mắt. Hiện bệnh nhân tạm ổn, tuy nhiên bác sĩ tiên lượng còn khó khăn. Ba bệnh nhân còn lại bao gồm bệnh nhân PAH sinh năm 1978, ngụ tại quận 8.
Nhập viện trong tình trạng phỏng độ 2, phỏng 2% vùng đầu mặt.
Bệnh nhân NVL sinh năm 1987, ngụ huyện Bình Chánh, bị phỏng độ hai tay phải, phỏng 3% ở hai tay.
Và bệnh nhân LQT sinh năm 1987, ngụ tỉnh Tây Ninh, bị phỏng độ 1-2 ở bàn tay trái, phỏng 3% cổ bàn chân trái.
Tại khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy, cả ba bệnh nhân được xử lý giảm đau, ngừa uốn ván, chuyển khoa khám phòng và đã được xuất viện.
Theo các bác sĩ, bỏng điện là một loại bỏng nặng, có tỷ lệ tử vong cao.
Nếu điều trị khỏi, thường để lại những di chứng rất nặng nề, giảm hoặc mất chức năng vận động 93,6%, tàn phế với tỷ lệ 56,5%.
Trong cuộc sống hiện đại, bỏng điện đang có xu hướng gia tăng.
Bỏng điện chiếm tỷ lệ.
Hai ba năm, tuy nhiên có thời kỳ tỷ lệ này tăng cao tới 10 mười 13,2 số bệnh nhân bị bỏng và điều trị.
Bỏng do điện năng phân làm hai loại.
Bỏng do tia lửa điện.
Tia lửa điện gây bỏng theo cơ chế nhiệt.
Gây bỏng do nhiệt độ rất cao, 3.200 độ C đến 4.800 độ C trong thời gian thường rất ngắn, khoảng 0,2 đến 0,5 giây. 80.
Năng lượng là chùm tia hồng ngoại.
Bỏng tia lửa điện thường bỏng nông, bỏng các phần hở của cơ thể hướng về tia lửa điện.
Tia lửa điện có thể gây ra cháy quần áo, đặc điểm tổn thương như bỏng lửa.
Bỏng do dòng điện.
Bỏng điện là tổn thương toàn thân và tại chỗ khi có dòng điện truyền qua cơ thể.
Bỏng điện xảy ra khi có dòng điện tiếp xúc với cơ thể, gây tổn thương da và cơ quan bên trong.
Mức độ nghiêm trọng của bỏng điện có thể từ nhẹ đến nghiêm trọng, thậm chí gây tử vong.
Các cơ quan bên trong như tim, thận, xương và cơ bắp có thể bị tổn thương nghiêm trọng.
Gây ra các vấn đề về hậu quả nguy hiểm đối với sức khỏe của người bị bỏng điện.
Ngoài ra, hệ thần kinh cũng có thể bị ảnh hưởng dẫn tới các triệu chứng như bất tỉnh, yếu cơ, tổn thương mắt hoặc tai.
Bỏng điện xảy ra khi cơ thể con người tiếp xúc trực tiếp hoặc thông qua vật liệu dẫn điện với nguồn điện.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn tới bỏng điện trong sinh hoạt gia đình lẫn trong công việc hàng ngày.
Chẳng hạn khi người dùng tiếp xúc với dây điện lộ ở trên thiết bị hoặc khi nguồn điện tiếp xúc với dòng nước.
Khi máy xấy tóc rơi vào bồn tắm, có rất nhiều trường hợp hy hữu đã xảy ra.
Việc phòng tránh bỏng điện là một điều rất quan trọng để bảo đảm an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Bỏng điện có thể được phân loại thành bốn mức độ khác nhau như sau.
Thứ nhất, mức độ nhẹ. Đây là mức độ bỏng điện thường gặp, chỉ gây tổn thương tại chỗ và thường xảy ra ở bàn tay, bàn chân hoặc đầu ngón tay.
Trẻ em có thể bị bỏng ở miệng do ngậm hoặc cắn dây điện.
Chi giác của nạn nhân vẫn còn nguyên vẹn.
Tuy nhiên, khi bị bỏng ở mức độ nhẹ, đặc biệt là bỏng điện, cơ sẽ bị co cứng tạm thời.
Thứ hai, mức độ vừa.
Mức độ bỏng điện này gây ra các cơ co cứng mạnh, làm nạn nhân có thể bị giật bắn người hoặc ra xa rơi xuống đất.
Chi giác của nạn nhân có thể bị mất và nạn nhân có thể xuất hiện các đám dao hoại tử hình tròn, hình bầu dục.
Da bị đổi màu trở thành màu vàng đục hoặc xám đen và nạn nhân có thể mất cảm giác.
Thứ ba, mức độ nặng.
Nếu bỏng điện nghiêm trọng, nạn nhân sẽ phải trải qua giai đoạn sốc điện trước khi bước vào giai đoạn bỏng da.
Trong giai đoạn bệnh bỏng, nạn nhân có thể gặp sốc bỏng với các triệu chứng như hoảng loạn, mặt bơ phờ mất ngủ, sợ hãi, rối loạn tim mạch, nhiễm độc, nhiễm khuẩn, rối loạn hô hấp và ngừng hô hấp.
Thứ tư, mức độ rất nặng.
Đây là trường hợp bỏng điện nghiêm trọng nhất, khi nạn nhân có thể bị chết lâm sàng hoặc tử vong tại chỗ nếu không được cấp cứu kịp thời.
Mức độ này thường xảy ra với những trường hợp bị sét đánh, ảnh hưởng đến tính thẩm mỹ của khuôn mặt, làm giảm tự tin trong giao tiếp hàng ngày.
Xác định đúng nguyên nhân và mức độ bỏng điện để có phương pháp điều trị thích hợp.
Đối với các trường hợp bỏng nặng, bạn cần phải sơ cứu bỏng điện và đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được điều trị kịp thời, tránh để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Trường hợp vết bỏng nhẹ, bạn có thể tham khảo các bước xử lý vết bỏng điện dưới đây.
Khi gặp tình trạng bỏng điện, bạn sẽ thực hiện các bước sau đây để giảm thiểu tối đa tổn thương cho da.
Tháo bỏ trang sức và quần áo tại vị trí bỏng.
Khi xử lý vết bỏng, cần phải cởi bỏ quần áo hoặc đồ trang sức gần vị trí bỏng để tránh gây cản trở cho vùng tổn thương.
Nếu quần áo dính vào vết bỏng thì không nên cố gắng cởi bỏ mà nên cắt xung quanh vị trí bị dính và chỉ cởi bỏ những phần không bị dính.
Đặt vùng da bị bỏng dưới vòi nước mát cho tới khi cảm thấy hết đau.
Rửa vùng bỏng với nước mát để hạ nhiệt độ trên da và giúp vết bỏng không bị nặng thêm.
Không nên dùng đá hoặc nước đá vì nhiệt độ quá lạnh sẽ để lại tình trạng tổn thương trở nên nghiêm trọng hơn.
Nếu cần, bạn có thể ngâm cánh tay, bàn tay, bàn chân và chân bị bỏng vào chậu nước mát.
Dùng gạc mát chườm lên chỗ bỏng trên mặt hoặc cơ thể.
Rửa sạch vùng da bị bỏng điện.
Trước khi xử lý vết bỏng, hãy rửa tay thật kỹ để tránh nhiễm trùng.
Ngoài ra, đảm bảo rằng các vải, gạc và găng tay dùng để xử lý vết bỏng cũng phải sạch sẽ.
Sử dụng xà phòng dịu nhẹ, làm nước mát để rửa sạch vùng da bị bỏng.
Hãy xoa xà phòng nhẹ nhàng sao cho không làm vỡ các vết phồng hoặc gây kích thích trên da.
Quá trình rửa có thể mẩu da sẽ bị bong ra.
Không làm vỡ các vết phồng rộp.
Các vết phồng rộp do bỏng không nên bị vỡ vì điều này có thể dẫn tới nguy cơ nhiễm trùng.
Đừng làm vỡ bất kỳ vết bỏng phồng rộp nào và nếu cần, bạn có thể giảm đau bằng cách đắp khăn lạnh lên vùng da bị bỏng.
Tuyệt đối không được bôi thuốc mỡ kháng sinh khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Băng vết bỏng điện.
Để bảo vệ vùng da bị bỏng, bạn có thể dùng băng sạch để bong lỏng vùng da bị tổn thương.
Tuy nhiên, không nên băng quá chặt vì điều này có thể gây tổn thương thêm.
Nếu vùng da bỏng không bị rách hoặc các vết phồng rộp không bị vỡ, không cần phải băng.
Tuy nhiên, nếu vùng tổn thương ở vị trí dễ bị nhiễm bẩn hoặc bị kích ứng do quần áo cọ vào, bạn nên băng để bảo vệ.
Bạn hãy thay băng mỗi khi bị ướt hoặc bẩn để tránh nhiễm trùng.
Không nên dùng băng dính để cố định băng vì điều này có thể làm bàn tay, cánh tay hoặc chân bị bọc kín gây sưng.
Giảm đau do bỏng điện.
Để giảm đau sau khi bị bỏng, có thể áp dụng một số biện pháp như sau.
Nâng cao vùng da bị bỏng lên, bạn có thể sử dụng gối hoặc vật độn để nâng cao phần bị bỏng.
Điều này giúp giảm áp lực lên vùng da bị tổn thương và giảm đau.
Sử dụng thuốc giảm đau không kê đơn.
Các bạn có thể sử dụng thuốc giảm đau và làm dịu các triệu chứng khác như sưng và viêm.
Tuy nhiên, bạn nên sử dụng đúng theo hướng dẫn và không nên dùng quá liều lượng.
Một số lưu ý khi điều trị bỏng điện như sau.
Đảm bảo vệ sinh và phòng ngừa nhiễm trùng, bạn hãy thay băng thường xuyên, đặc biệt là khi băng bị ướt hoặc bị bẩn.
Bạn cần phải chú ý đến vết bỏng và kiểm tra các dấu hiệu nhiễm trùng, đặc biệt là khi có những vết phồng rộp hoặc rách da.
Các dấu hiệu nhiễm trùng có thể bao gồm thay đổi màu sắc trên da bị bỏng hoặc vùng da xung quanh.
Da chuyển màu đỏ tía, đặc biệt là khi kèm theo các triệu chứng sưng tấy, thay đổi độ dày của vết bỏng.
Vết bỏng đột nhiên đi vào sâu trong da, chảy dịch xanh hoặc có mủ hoặc sốt.
Nếu cơn đau không thuyên giảm sau vài ngày, bạn có những triệu chứng khác như nhiễm trùng, phù hay sốt.
Hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được chẩn đoán và điều trị kịp thời, tránh để lại những biến chứng hậu quả sau này.